Tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, các địa phương trong vùng phải quán triệt thật đầy đủ, đúng đắn và sâu sắc ý nghĩa, mục đích, yêu cầu, nội dung của nghị quyết.
Nắm vững các quan điểm tư tưởng chỉ đạo, những công việc phải làm, tạo sự thống nhất cao trong nhận thức ở tất cả các cấp, các ngành của người dân và cộng đồng các doanh nghiệp về vai trò, vị trí, tầm quan trọng của vùng.
Đổi mới tư duy phát triển, nhất là về liên kết vùng, tiểu vùng, về cơ chế chính sách đặc thù, về phân bổ nguồn lực.
Về nguồn nhân lực, tiềm năng, lợi thế nhằm khai thác tối đa tiềm năng lợi thế của vùng, các tiểu vùng và từng tỉnh trong vùng, tiểu vùng, giải quyết các vấn đề trọng điểm quốc gia tại vùng, các vấn đề liên ngành, liên vùng, liên tiểu vùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, cần khơi dậy, phát huy mạnh mẽ hơn nữa truyền thống cách mạng, lòng yêu nước, tinh thần chủ động, sáng tạo, ý thức tự lực tự cường.
Ý chí vươn lên mạnh mẽ của cán bộ, đảng viên và nhân dân các địa phương trong vùng, quyết tâm vượt lên chính mình, khắc phục tư tưởng bằng lòng bị động, chỉ trông chờ vào sự hỗ trợ của Trung ương.
Quyết tâm không cam chịu đói nghèo, thua kém các tỉnh khác, vùng khác, đồng thời tăng cường sự hỗ trợ của Trung ương, sự hợp tác giúp đỡ của các địa phương trong cả nước để phát triển kinh tế vùng nhanh và bền vững hơn.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế vùng đạt mức cao hơn bình quân chung của cả nước trên cơ sở từng bước đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế vùng.

Tổ chức cơ sở Đảng trong Công an Nhân dân. Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Dự điểm cầu tại Hà Nội có đại diện lãnh đạo Ban Tổ chức Trung ương, Văn phòng Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, các đảng ủy trực thuộc Đảng ủy Công an Trung ương, đơn vị chức năng thuộc Bộ. Trong 5 năm qua, các đảng ủy trực thuộc Đảng ủy Công an Trung ương, Đảng ủy Công an tỉnh, thành phố thực hiện nghiêm túc các quy định của Ban Bí thư và hướng dẫn số 19 của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Các cấp ủy cơ sở đã thực hiện thường xuyên hiệu quả công tác giáo dục chính trị tư tưởng, đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao trình độ lý luận chính trị cho đảng viên.
Phổ biến quán triệt kịp thời chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, triển khai thực hiện nghiêm túc các phong trào thi đua, các cuộc vận động trong công an nhân dân đến cán bộ, đảng viên, chiến sĩ.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đề nghị trong thời gian tới, các cấp ủy tiếp tục rà soát, kiện toàn các tổ chức cơ sở Đảng để xác định và thực hiện đúng chức năng, nhiệm vụ theo các quy định của Ban Bí thư, phù hợp với đặc điểm, nhiệm vụ của đơn vị cơ sở.

Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đề nghị thời gian tới tiếp tục thực hiện tốt công tác kiểm điểm, đánh giá, xếp loại chất lượng tập thể cá nhân trong Công an Nhân dân, đảm bảo liên thông, đồng bộ, thống nhất trong toàn lực lượng.
Các cấp ủy trong Công an Nhân dân thực hiện nghiêm túc chương trình bồi dưỡng nghiệp vụ công tác Đảng bắt buộc dành cho bí thư chi bộ và cấp ủy viên cơ sở.
Đội ngũ lãnh đạo, cán bộ tham mưu giúp việc cấp ủy về công tác đảng phù hợp với tính chất, đặc điểm của công an nhân dân.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc kiểm tra công tác đảm bảo an ninh an toàn khu vực trung tâm chính trị Ba Đình.
Cùng dự buổi làm việc có đại diện lãnh đạo các đơn vị của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Công an thành phố Hà Nội và lãnh đạo một số cơ quan đơn vị.
Đoàn công tác đã trực tiếp kiểm tra khảo sát tình hình thực tế tại một số địa điểm tại khu vực trung tâm chính trị Ba Đình.
Như tòa nhà Quốc hội, Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ.
Tại các địa điểm, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã lắng nghe các đơn vị báo cáo về tình hình công tác triển khai bố trí lực lượng, trang thiết bị.
Đồng thời kiểm tra đánh giá đối với các hệ thống giám sát, camera an ninh, phòng cháy chữa cháy, công tác kiểm soát người và phương tiện khi ra vào làm việc xung quanh khu vực trung tâm chính trị Ba Đình.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao những phương án bảo vệ đã được Bộ Tư lệnh Cảnh vệ phối hợp cùng các đơn vị của Bộ Quốc phòng và 4 văn phòng Trung ương triển khai trong thời gian qua.
Nhấn mạnh việc bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn khu vực trung tâm chính trị Ba Đình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.

Cao hệ số an toàn trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy tại các mục tiêu bảo vệ trong khu vực trung tâm chính trị Ba Đình. Trong phần tiếp theo với những tin chính, tăng cường ứng dụng công nghệ phát triển nội dung đa nền tảng trong truyền.

phát biểu tại buổi làm việc thứ trưởng lê quốc hùng đánh giá cao những phương án bảo vệ đặc biệt quan trọng
Nghệ thuật, vừa được nghe chuyên gia trong lĩnh vực báo chí truyền hình chia sẻ về công việc làm báo nói chung và làm truyền hình nói riêng trong thời đại mới với nhiều thời cơ và thách thức.
Các chuyên gia được mời là Chủ tịch FPT Telecom Hoàng Nam Tiến, Phó Chủ tịch Hiệp hội Blockchain Việt Nam Phan Đức Trung và một số nhà báo trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Các khách mời, chuyên gia thuộc nhiều lĩnh vực trong giới truyền thông, báo chí, giải trí, sản xuất nội dung nghe nhìn tại Việt Nam đã cùng chia sẻ, bàn luận về câu chuyện phát triển sản phẩm nghe nhìn trên các nền tảng công nghệ số nói chung.
Và sự phát triển của INTV trong bối cảnh 4.0 với thế mạnh thông tin về an ninh trật tự nói riêng.
Đan xen giữa phần giao lưu với các chuyên gia khách mời trên sân khấu là phần trình diễn của những ca sĩ, nghệ sĩ nổi tiếng như ca sĩ Đăng Dương, Võ Hạ Trâm, Nguyễn Phương Anh, Hiếu Jaden.
Trong khuôn khổ của chương trình, Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức trao tặng trợ cấp đối với những cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và bị bệnh hiểm nghèo, mỗi suất quà trị giá 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, chuyển đổi số trong lĩnh vực báo chí là xu hướng tất yếu để báo chí có thể hòa mình cùng với dòng chảy của xã hội.
Chuyển đổi số không chỉ đơn giản là số hóa nội dung đưa lên nền tảng số mà phải tạo ra cả một quy trình sản xuất mới.
Sản phẩm thông tin mới mẻ, thậm chí là tạo ra văn hóa trong tòa soạn cho phù hợp với môi trường chuyển đổi số.
Chính vì vậy, những nội dung về tăng cường ứng dụng công nghệ phát triển nội dung đa nền tảng trong truyền hình phát thanh Công an Nhân dân cũng đã trở thành một vấn đề được quan tâm tại Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022 đang diễn ra tại thành phố Cần Thơ.
Thực tế cho thấy chuyển đổi số không chỉ là vấn đề về công nghệ mà còn là vấn đề về con người, tư duy.
Theo thượng tá.
Trần Thanh Tùng, Phó trưởng phòng công tác Đảng, công tác chính trị, Công an tỉnh Đồng Nai, đội ngũ làm công tác tuyên truyền của cán bộ chiến sĩ công an địa phương cần xác định chuyển đổi số là tất yếu.
Và tới đây, đội ngũ những cán bộ chiến sĩ làm công tác tuyên truyền này sẽ phải thay đổi và có cách làm mới để đáp ứng xu hướng chuyển đổi số trong ngành phát thanh truyền hình của lực lượng công an nhân dân.
Trách nhiệm của những người làm công tác tuyên truyền, ngoài việc anh tổ chức thực hiện cái nhiệm vụ cụ thể của anh còn phải có tư duy là.
Tham mưu cho cái cấp lãnh đạo cao hơn để có sự chuyển động cụ thể và thích ứng ngay, thích ứng nhanh với cái sự chuyển đổi số đang diễn ra hết sức mạnh mẽ và có thể nói là ồ ạt trên quá nhiều lĩnh vực, trong đó có lĩnh vực tuyên truyền báo chí của ngành chúng ta.
Trong công cuộc chuyển đổi số, báo chí truyền thông đóng vai trò quan trọng với sứ mệnh tuyên truyền đúng đắn, đầy đủ, kịp thời về chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tạo sự đồng thuận, niềm tin xã hội.
Tạo nội lực để thực hiện thành công chuyển đổi số quốc gia.
Đồng thời, báo chí cũng là một lĩnh vực trong xã hội sẽ phải tiến hành chuyển đổi số theo xu thế phát triển chung, thậm chí sẽ phải phát triển thành một ngành kinh tế truyền thông số.
Đó cũng chính là mục tiêu hướng tới của lực lượng báo chí truyền thông công an nhân dân.
Chuyển đổi số là một trong những xu thế và là nhiệm vụ hàng đầu đặt ra trong giai đoạn phát triển kinh tế số trong giai đoạn hiện nay.
Thế thì việc các hội thảo có liên quan đến.
Chuyển đổi số và áp dụng và ứng dụng các công nghệ nền tảng chuyển đổi số trong cái hoạt động truyền thông, trong hoạt động truyền thông nói chung và của truyền thông công an nhân dân nói riêng.
Và đặc biệt là làm tốt công tác tuyên truyền không những cho truyền thông của Bộ Công an mà là cho công an tất cả các đơn vị và địa phương trong toàn quốc.
Đấy là mục tiêu hướng tới của truyền thông Công an Nhân dân.
Nằm trong khuôn khổ liên hoan năm nay.
cục truyền thông công an nhân dân đã tạo ra một lĩnh vực để thực hiện thành công việc
Một cuộc hội thảo về ứng dụng công nghệ trong phát triển nội dung đa phương tiện.
Tại hội thảo, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân, các diễn giả khách mời đã có những trao đổi thẳng thắn, cởi mở với lãnh đạo cán bộ chiến sĩ làm công tác tuyên truyền của công an các đơn vị địa phương.
Xung quanh xu hướng công nghệ trong phát triển nội dung đa nền tảng, bảo mật, thực tiễn ứng dụng công nghệ trong phát triển nội dung đa nền tảng tại Việt Nam. Việc mà tìm kiếm nội dung của công chúng nó được mở rộng hơn rất nhiều thì mình phải phải thông hiểu, tức là mình phải thấu hiểu được cái nhu cầu của công chúng thì mình mới làm tốt về cái phần đa nền tảng được. Bên cạnh đấy thì cái phần mà để mà mình làm tốt.
dung quanh xu hướng công nghệ trong phát triển nội dung đa nền tảng tại việt nam
Thì để chúng ta có được một cái mạng lưới thông tin mạnh.
Truyền hình Công an Nhân dân INTV đang đặt mục tiêu chuyển đổi số mạnh mẽ, nhất quán với mô hình tòa soạn hội tụ, nhà báo đa phương tiện.
Hiện nay, sản phẩm nội dung của INTV đang được phân phối rộng khắp trên đa nền tảng như truyền hình số, truyền hình cáp, truyền hình internet, ứng dụng OTT, mạng xã hội.
Đáng chú ý, kênh YouTube của Truyền hình Công an Nhân dân trở thành một trong những kênh YouTube hàng đầu tại Việt Nam.
Với 6 triệu người theo dõi, hơn 4 tỷ lượt xem.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Công an xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã kịp thời cứu một người dân bị nước lũ cuốn trôi khi qua đoạn tràn đường bê tông.
Trước đó vào ngày 12 tháng 10 năm 2022, ngay sau khi nhận được tin báo của nhân dân về việc.
Một người dân đã bị nước lũ cuốn trôi khi đi xe máy qua đoạn tràn đường bê tông thôn Tùng Giản, xã Phước Hòa đi xã Phước Thắng.
Với tinh thần dũng cảm quyết tâm cứu người không ngại hiểm nguy, lực lượng công an xã Phước Hòa đã lao mình xuống nước cứu được người gặp nạn an toàn.
Và thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận biểu dương nỗ lực, cố gắng và tinh thần quyết tâm sẵn sàng phục vụ nhân dân của Công an xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đồng thời mong đơn vị phát huy kết quả đạt được, tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác phòng chống thiên tai, đảm bảo an ninh trật tự, vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Xin được chuyển sang thông tin về tình hình cơn bão số 5.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 5 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 18 h ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách Đà Nẵng khoảng 250 km, tỉnh Quảng Nam khoảng 215 km về phía đông đông nam.
Không khí lạnh kết hợp với gió đông trên cao ảnh hưởng của bão suy yếu thành áp thấp gây ra đợt mưa lớn cho khu vực từ Quảng Bình đến Khánh Hòa và Bắc Tây Nguyên trong ngày 14 và ngày 16 tháng 10.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 500 mm, có nơi trên 600 mm.
Điểm đáng lưu ý, khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có thể hứng lượng mưa từ 400 đến 600 mm, có nơi sẽ trên 800 mm.
Với lượng mưa trên, chuyên gia cảnh báo việc xuất hiện một đợt lũ gây ngập lụt diện rộng tại khu vực trũng thấp, đồng bằng ven biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Phú Yên.
Đặc biệt ngập lụt sâu tập trung tại 4 huyện với 58 xã ở Thừa Thiên Huế, 7 huyện với 75 xã ở Quảng Nam, 7 huyện.
đặc biệt ngập lụt sâu tập trung tại bốn huyện với bảy mươi năm xã ở quảng nam bảy huyện với bảy mươi năm xã ở quảng nam bảy huyện với bảy mươi năm xã ở quảng nam bảy huyện với bảy mươi năm xã ở quảng nam